Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau đã có ý kiến chỉ đạo về việc xử lý các hộ nuôi sò huyết và xây dựng công trình trái phép.
Trong khu vực đầm Thị Tường thuộc các huyện Trần Văn Thời, Cái Nước và Phú Tân.
Đầm Thị Tường là một trong những đầm nước tự nhiên có cảnh quan thiên nhiên độc đáo, dồi dào về nguồn lợi thủy sản.
Tuy nhiên, những năm gần đây, diện tích mặt nước đầm Thị Tường bị rất nhiều hộ dân bao chiếm trái phép để cất nhà, khoanh nuôi sò huyết.
Chính quyền và các cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau đã lập biên bản yêu cầu các hộ dân tháo dỡ di rời những công trình trái phép trên mặt đầm.
Nhưng các hộ dân không thực hiện.
Trước tình hình đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời, Cái Nước và Phú Tân tiến hành kiểm tra.
Xác định quy mô, diện tích, thời gian thả và thời gian thu hoạch sò giống của các hộ dân trên đầm Thị Tường.
Để đến tháng 12 năm 2016, các hộ dân phải tháo dỡ các chòi canh giữ nuôi sò huyết trái phép.
Trả lại hiện trạng ban đầu cho đầm Thị Tường.